Cảnh sát Na Uy cho biết một loạt các vụ xả súng đã xảy ra tại khu vực miền trung thủ đô Oslo vào rạng sáng ngày 25 tháng 6, khiến hai người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Theo cảnh sát, vụ xả súng này xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng ngày 25 tháng 6, tức là khoảng 6 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, tại 3 địa điểm, trong đó có một câu lạc bộ đêm.
Cảnh sát đã bắt giữ được một đối tượng tình nghi và thu giữ hai vũ khí.
Vụ xả súng đã khiến hai người tử vong và 14 người bị thương.
Theo điều tra ban đầu chỉ có một đối tượng gây án.
Ngay sau vụ việc, cảnh sát đã tăng cường tuần tra đảm bảo an ninh ở thủ đô và chưa khẳng định được vụ việc trên có phải là khủng bố hay không.